Khoảng 22 giờ ngày 14 tháng 4, tàu SR 412 thuộc Trung tâm tìm kiếm cứu nạn hàng hải khu vực 2 đã cứu nạn và lai dắt tàu DNA 90369TS cùng 11 ngư dân trên tàu về Đà Nẵng an toàn.
Trước đó vào lúc 7 giờ 25 phút ngày 13 tháng 4, tàu DNA 90369 TS do ông Đào Ngọc Minh Thành làm thuyền trưởng đã điện báo đề nghị giúp đỡ khẩn cấp do tàu bị hỏng máy, đã thả trôi sau một ngày đêm trên biển.

Tàu SAR 412 tiếp cận tàu DNA 90369 TS, chuyển thuyền viên tàu bị nạn sang tàu để chăm sóc, bảo đảm an toàn, đồng thời hỗ trợ lai dắt tàu cá về bờ.
Đến 22 giờ ngày 14 tháng 4, tàu SAR 412 đã lai dắt tàu cá gặp nạn cùng 11 ngư dân về Đà Nẵng an toàn.